trước những câu hỏi đặt ra của dư luận bộ xây dựng khẳng định việc này xuất phát từ nhu cầu thực tế của người dân và đề xuất của một số địa phương doanh nghiệp

thứ hai là căn cứ vào nhu cầu của thị trường

Thì cũng được nghiên cứu trên các cái cơ sở chủ yếu như sau. Thứ nhất là căn cứ vào nhu cầu của thị trường. Thì theo kết quả điều tra về nhà ở thì hiện nay chúng ta tại khu vực đô thị đang còn khoảng 4,8% các hộ dân là phải sống trong những căn hộ mà có cái tiêu chuẩn rất thấp, dưới 5.
Một đầu người. Cho nên là trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia đến năm 2020, tầm nhìn đến 2030 thì đã đưa ra cái mục tiêu phấn đấu là đến năm 2015 thì phấn đấu đạt cái chỉ tiêu nhà ở tối thiểu là 6 mét vuông một người.
Và đến năm 2020 thì phấn đấu đạt chỉ tiêu tối thiểu là 8 mét vuông một người.
Như vậy, cái việc đề xuất cái căn hộ tối thiểu là 25 mét vuông cho khoảng từ 1 đến 3 người sống trong căn hộ đó thì là hợp lý và phù hợp với cái mục tiêu đã đề ra trong cái chiến lược phát triển nhà quốc gia đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Căn hộ hai phòng ngủ thì trung bình là 3 người.
Căn hộ 4 3 phòng ngủ trở lên là trung bình là 4 người.

Cái số lượng, cái quy mô của căn hộ ấy thì người ta xác định được là cái số dân sống ở trong cái khu vực ấy, hoặc là trong cái tòa nhà ấy là bao nhiêu là vừa.
Thì chúng tôi nghĩ rằng ấy là cái việc mà chúng ta cho phép xây dựng căn hộ 25 mét vuông, tạm gọi là studio đi, không có nghĩa là trong một tòa nhà đấy toàn bộ cái số lượng căn hộ đều là 25 mét vuông cả.
Bởi vì sao?
Bởi vì một là chúng ta chắc chắn là phải khống chế cái số lượng căn hộ đó.
Theo như kinh nghiệm là ví dụ như là anh không được xây dựng quá 10%.
Như vậy, đến thời điểm này, cho phép xây dựng căn hộ với diện tích 25 m2 có thể bố trí chỗ ở cho 1 đến 2 người là phù hợp với quy định của pháp luật, định hướng phát triển nhà ở.
Cùng cơ chế khuyến khích phát triển nhà ở xã hội, việc cho phép xây dựng căn hộ thương mại có diện tích tối thiểu 25 m2 được Bộ Xây dựng xem là một giải pháp quan trọng để góp phần thúc đẩy phát triển nhà ở giá thấp cho các đối tượng gặp khó khăn về nhà ở.
Đề xuất căn hộ nhỏ đấy, thì thương mại mà 25 mét vuông là cũng phù hợp với cái tiêu chuẩn diện tích căn hộ tối thiểu của nhà xã hội quy định trong Nghị định 100 của Chính phủ là 25 mét vuông.
Thực chất thì cái việc phát triển nhà ở xã hội, tiêu chuẩn nhà ở xã hội và cái tiêu chuẩn căn hộ thương mại quy mô 25, tối thiểu 25 mét vuông cũng nhằm đối với các mục đích cho các cái đối tượng chủ yếu là các đối tượng thu nhập thấp.
Khi tính đến căn hộ diện tích 25 m2, Bộ Xây dựng đã tham khảo kinh nghiệm quốc tế của các nước trên thế giới.
Tuy nhiên, đối tượng hướng tới của loại căn hộ này theo cách đánh giá của cơ quan quản lý lại chưa phản ánh hết nhu cầu của thị trường.
Tại những khu vực có giá bất động sản đắt đỏ nhất của Anh, Pháp, Hồng Kông hay Singapore lại là nơi xuất hiện những căn hộ nhỏ, thậm chí siêu nhỏ với diện tích trên 10 m2.
Nhu cầu căn hộ nhỏ không chỉ có ở người có thu nhập thấp mà còn xuất hiện ở cả những người có thu nhập ở mức cao.
Cái diện tích lớn hay bé thì nó phụ thuộc vào quốc gia, nó phụ thuộc vào đô thị đấy có cái quỹ đất đến mức nào, hoặc là mức độ tập trung thành phố đến thế nào, mức độ tập trung dân số thế nào. Thì.
Xem thống kê thì những cái nước mà chật chội đông đúc, ví dụ như Anh thì có cái quy mô diện tích trung bình là thấp, sáu mươi mấy mét vuông trên một căn hộ.
Nhưng mà sang đến Australia thì nó lên khoảng 202 mét vuông căn hộ.
Nó phụ thuộc vào đấy là cái diện tích trung bình, nó phụ thuộc vào cái quy mô dự trữ về đất đai của họ.
Và ví dụ như New York, thành phố New York chẳng hạn thì.
Họ.
Chỉ có khoảng 300 feet một square feet một cái căn hộ, tức là nó khoảng 30 chưa đến 30 mét vuông.
Bây giờ cũng có quy định là 37 mét vuông ở New York.
Thế nhưng mà có nghĩa rằng là nhiều nơi họ càng vào trung tâm thành phố thì căn hộ càng phải bé đi.
Chúng ta cũng nên sử dụng những cái biện pháp mà gọi là có yếu tố gọi là tôn trọng thị trường, nếu thị trường có nhu cầu.
Vì tất nhiên là chúng ta có cái lý khi mà đưa ra những cái căn hộ diện tích phải từ 45 m trở lên.
Chúng ta không muốn là gây áp lực lên hạ tầng, không muốn là gây tập trung dân số quá cao.
Cũng như là không muốn là đến một lúc nào đó trong một vài chục năm nữa lại phải cải tạo lại những cái sản phẩm cũ đó.
Thế nhưng chúng ta hãy nhìn những cái thành phố, những khu đô thị đã có lịch sử phát triển hàng trăm năm.
Một đất nước mà những quốc gia mà đã có thu nhập lên tới gấp hàng chục lần chúng ta, vài chục ngàn đô.
Thì họ vẫn cứ cho phát triển những cái sản phẩm như vậy vì đó là nhu cầu của thị trường.
Giảm diện tích căn hộ là xu hướng tại các dự án trung cư nhằm tăng tính thanh khoản.
Vì vậy, từ phương diện chủ đầu tư, đây là một chuyển biến đáng mừng của chính sách.
Nhưng thị trường có lý lẽ của mình, không phải vì thiếu căn hộ nhỏ mà cứ làm ra là bán được.
Căn hộ diện tích nhỏ ở trung tâm thành phố với giá bán cao có thể vẫn bán chạy.
Còn nếu đưa ra ngoại thành, vùng ven mà không gắn với các khu công nghiệp chế xuất.
Không thuận lợi cho việc đi lại hàng ngày của người dân, không có hạ tầng xã hội.
Dù giá rất hợp lý, chưa chắc đã được thị trường đón nhận. Chúng ta cũng không ngại cái việc mà phát triển các cái căn hộ nhỏ. Thứ nhất.
Là chúng ta phải có quy hoạch, đúng không? Căn cứ vào số dân rồi là xác định ra được cái số căn hộ mà anh được phép xây dựng. Đấy. Cái thứ hai là quy chuẩn thì chúng ta cũng phải xác định ấy là cả căn hộ gọi là studio là bao nhiêu mét, rồi là một phòng ngủ là bao nhiêu mét, hai phòng ngủ là bao nhiêu mét và ba phòng ngủ là bao nhiêu mét trở lên. Thế và cái thứ tư nữa là cái mà thị trường người ta điều tiết.
Anh cũng không, nếu mà anh phát triển bây giờ hay là thị trường người ta cũng rất là thông minh.
Anh mà phát triển mà cái căn hộ xấu quá rồi là môi trường sống nó không tốt thì người ta cũng không mua.
Việc xây dựng căn hộ 25 m hai mới ở giai đoạn khởi động.
Các thành viên thị trường, bao gồm cả người dân và doanh nghiệp.
Đang mong chờ những sản phẩm căn hộ đầu tiên và cả những chính sách.
Hành lang pháp lý cụ thể cho sự phát triển của loại hình căn hộ này.
Sự có mặt của các căn hộ nhỏ khiến thị trường bất động sản hoàn thiện hơn.
Hay đặt thêm gánh nặng, tạo thêm vấn nạn cho đô thị.
Câu trả lời còn ở phía trước.
Thưa quý vị, cho phép xây dựng căn hộ 25 m2 là quyết định đúng.
Tuy nhiên còn có những vấn đề cần được làm rõ như quy định nào sẽ khống chế tỷ lệ căn hộ.
Có diện tích siêu nhỏ trong một khu đô thị, một dự án.
Một mặt sàn trung cư để tránh sức ép lên hạ tầng.
Làm thế nào để kiểm soát số lượng người sống trong căn hộ 25 m2?
Về vấn đề quản lý đô thị, nếu áp dụng tuân thủ đúng tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Tôn trọng quy hoạch đã duyệt và có sự quản lý chặt chẽ trong suốt quá trình sử dụng.
Thì căn hộ 25 m hai sẽ không còn là mối nguy cho đô thị.
Vì vậy, để ngăn chặn nguy cơ quá tải cho đô thị.
Cơ quan quản lý cần tính đến các điều kiện để quản lý.
Nếu căn hộ này dành cho đối tượng độc thân hay tối đa là cặp vợ chồng.
Thì cũng cần quy định rõ, đồng thời có thể đưa ra chế tài và những quy định cụ thể.
Tại hợp đồng mua bán, chuyển nhượng đối với loại căn hộ này. Được xây dựng căn hộ nhỏ diện tích tối thiểu 25 m2 không có nghĩa là dự án nào cũng xây dựng căn hộ 25 m2, hoặc là trong một dự án thì tất cả các căn hộ đều là 25 m2. Cái việc được triển khai thực hiện dự án nó còn các cái phải tuân thủ các quy
Pháp luật khác có liên quan, pháp luật về quy hoạch, pháp luật về đầu tư xây dựng.
Pháp luật về đất đai.
Thì cái việc mà vị trí nào, khu vực nào được xây dựng căn hộ nhỏ.
Tiêu chuẩn tối thiểu là 25 mét vuông.
Và trong một dự án nào thì cái tỷ lệ xây dựng căn hộ nhỏ là bao nhiêu.
Căn hộ vừa là bao nhiêu, căn hộ lớn là bao nhiêu.
Thì sẽ được các cơ quan chức năng xem xét, thẩm định.
Trong quá trình phê duyệt dự án, chấp thuận chủ trương đầu tư.
Để đảm bảo nguyên tắc là phải phù hợp với quy hoạch do cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Và đảm bảo cái nguyên tắc là không quá tải về hạ tầng.
Không làm tăng mật độ dân cư cũng như là ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị.
Một phép tính đơn giản, nếu quản lý tốt thì căn hộ nhỏ sẽ không làm tăng áp lực cho đô thị.
Bởi một căn hộ 70 m hai hiện trung bình có từ 3 đến 5 nhân khẩu.
Còn căn hộ 25 m hai chỉ có từ 1 đến 2 nhân khẩu.
Việc căn hộ nhỏ có trở thành ổ chuột trên cao như quan ngại hay không?
Phụ thuộc vào nhiều yếu tố từ chất lượng xây dựng, hoàn thiện hệ thống trang thiết bị.
Áp dụng công nghệ tiện ích, điều kiện hạ tầng, dịch vụ quản lý vận hành.
Và cả thói quen sinh hoạt, ý thức của người sử dụng căn hộ.
Tôi thực sự không có kinh nghiệm lần nào để phát triển căn hộ 25 mét vuông.
Nhưng theo tôi chắc là phải lưu ý lớn nhất đó là cái việc.
Đầu tiên đó là phân chia mặt bằng. Bởi vì phân chia mặt bằng của một căn hộ.
Có rất nhiều tôi đã từng va chạm với các kiến trúc sư.
Và tôi thấy rằng là cái sự thông minh, những giải pháp đột phá.
Đôi khi mang lại kết quả không ngờ.
Nếu chúng ta chia một cách đơn thuần thì có kể cả đưa cho là.
Mét vuông chúng ta chia vẫn xấu, nhưng đưa vào tay kiến trúc sư mà đã có kinh nghiệm.
Thì 55 mét vuông họ chia còn.
Sử dụng còn hiệu quả hơn cái ông chia 70.
Thì cho nên là tôi cho rằng nếu mà là tôi phải làm cái dự án này.
Thì tôi sẽ rất lưu tâm về phần chia mặt bằng là việc thứ nhất.
Việc thứ hai, tôi tin rằng là phần về diện tích chung riêng, về cơ sở hạ tầng.
Bởi vì lúc đấy số lượng người của một cái block nó sẽ khác.
Nó sẽ chắc tối thiểu cũng phải cỡ 2,5 lần so với một cái quy mô mặt sàn tương tự.
Thì như vậy là.
Cơ sở hạ tầng dùng chung chắc cũng phải lưu ý.
Theo đánh giá của Savin Việt Nam, việc Bộ Xây dựng cho phép xây dựng căn hộ diện tích 25 m2.
Là tín hiệu đáng mừng. Đây là giải pháp cho nhà thương mại giá rẻ mà thị trường vẫn tìm kiếm bấy.
Lâu, tạo điều kiện cho nguồn cung phát triển bắt kịp với nguồn cầu. Tuy vậy, để mô hình căn hộ.
M hai thực sự thành công, cơ quan quản lý cần phải có cái nhìn tổng quan khi đưa ra những quy định và.
Hướng dẫn cụ thể trong quy hoạch, thiết kế và xây dựng các dự án có căn hộ diện tích nhỏ.
Nếu mà quy hoạch mà chúng ta lại đi theo những cái dự án theo kiểu như này thì rõ ràng.
Đi ngược lại cái quy trình đó, đi ngược quy trình đó. Sau đó chúng ta đã nói rằng là tất cả những cái.
Nội dung mà chúng ta đã làm quy hoạch thì chúng ta phải bảo vệ và chúng ta phải có cái biện pháp.
Nói cách khác là có quy chế rất là cụ thể để bảo đảm cái yêu cầu phát triển quy hoạch đó.
Trước những yêu cầu đặc thù đối với quản lý căn hộ nhỏ.
Chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng không thể đứng ngoài. Có như vậy thì mới đảm.
Bảo được chất lượng cuộc sống của cư dân, tránh gây sức ép lên hạ tầng và các tiện ích công cộng.
Không phá vỡ quy hoạch, đồng thời giữ được diện mạo của đô thị.
Thưa quý vị, để thị trường bất động sản phát triển, giải hàng hóa cần mở rộng.
Mọi đối tượng, mọi nhu cầu đều phải được đáp ứng. Con số 25 m2 mới chỉ là một trong nhiều yếu tố.
Để đi vào thực tế, sản phẩm căn hộ này phải đáp ứng những yêu cầu của quy hoạch, hạ tầng.
Quy chuẩn, chỉ tiêu kỹ thuật và quy định về quản lý sử dụng. Trước sự quan tâm đặc biệt của thị trường.
Căn hộ 25 m hai có thể sẽ trở thành luồng gió mới, tạo nên sự cạnh tranh, bứt phá của các doanh nghiệp.
Về chất lượng thiết kế, khả năng ứng dụng công nghệ, sản phẩm thông minh. Cũng có thể xem đây là.
Phép thử cho sự thích ứng, năng lực và tính trách nhiệm của cơ quan quản lý, chính quyền đô thị.
Một lần nữa, xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo của.
Truyền hình Nhân dân. Mỗi tuần một chuyên đề, hy vọng kinh tế và dự báo sẽ chuyển đến quý vị và các.
Bạn những thông tin bổ ích và lý thú. Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.